Tại Hà Nội, đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp tiểu ban nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Tham dự cuộc họp có các thành viên của tiểu ban nhân sự, gồm các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trần Cẩm Tú.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Tham dự còn có thành viên tổ giúp việc của tiểu ban nhân sự.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước, trưởng tiểu ban nhấn mạnh.
Chúng ta đang giúp Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương làm một việc rất hệ trọng.
Đó là chuẩn bị nhân sự đại hội 13 của Đảng.
Hai nội dung quan trọng nhất của mỗi kỳ đại hội Đảng là việc thảo luận quyết định đường lối.
Nhiệm vụ chính trị của Đảng và bầu ra các cơ quan lãnh đạo của Đảng.
Hai nội dung này liên quan chặt chẽ với nhau, phải chuẩn bị thật tốt cả hai nội dung.
Nhưng đặc biệt chuẩn bị nhân sự đại hội có vị trí ý nghĩa cực kỳ quan trọng.
Là nhân tố bảo đảm cho thành công của đại hội và triển khai thực hiện nghị quyết của đại hội.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị các đồng chí trong tiểu ban dành nhiều thời gian công sức.
Tâm huyết cho công tác này. Các thành viên tổ giúp việc là những cán bộ tin cậy.
Được lựa chọn phải nắm chắc, nắm vững và tuân thủ nghiêm ngặt quy định.
Quy chế của Đảng, chức năng nhiệm vụ, quyền hạn, nguyên tắc, chế độ và lề lối làm việc.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ phải thực hiện nghiêm túc các quyết định.
Chỉ đạo của tiểu ban, tuyệt đối trung thành, trung thực, công tâm, khách quan, giữ gìn bí mật.